Thưa quý vị, ngày hôm nay, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
trưởng ban Nội chính Trung ương và đoàn công tác đã đến thăm tặng quà cho cán bộ chiến sĩ Công an Cà Mau.
Nhân dịp đón xuân Giáp Thìn 2024.
Tại đây, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Cà Mau.
Đạt được trong năm 2023, đồng thời gửi lời chúc mừng tới toàn thể cán bộ chiến sĩ công an trong tỉnh.
Một năm mới hạnh phúc và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Cà Mau phải chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề phức tạp.
Nảy sinh ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với hoạt động của các loại tội phạm, giải quyết các vấn đề phức tạp về tội phạm.
Và địa bàn trọng điểm, tập trung giả soát, triệt phá các băng nhóm lưu manh, côn đồ, cho vay nặng lãi.
Bảo kê, xiết nợ, đòi nợ thuê, tín dụng đen, chống người thi hành công vụ, tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý chặt chẽ địa bàn, đối tượng, phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn mọi âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch, tăng cường công tác đảm bảo an ninh trong dân tộc tôn giáo, an ninh nông thôn.
Không để đột xuất bất ngờ phát sinh điểm nóng.
Trước mắt, lực lượng công an tỉnh Cà Mau phải triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự, giúp nhân dân đón Tết Giáp Thìn vui tươi, an toàn.
Cùng ngày, đoàn công tác do đồng chí Trần Lưu Quang, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm chúc Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 Công an tỉnh Trà Vinh.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Trà Vinh trên các mặt công tác, nhất là công tác bảo đảm an ninh quốc phòng.
Trật tự an toàn xã hội, trật tự an toàn giao thông tiếp tục được giữ vững và ổn định.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh quan tâm chỉ đạo lực lượng công an tỉnh Trà Vinh chú trọng thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị.
Nhất là trong dân tộc, tôn giáo, tuyệt đối không được chủ quan mất cảnh giác.
Quan tâm đào tạo nâng cao trình độ, sắp xếp bố trí cán bộ người dân tộc, nhất là công an cấp cơ sở.
Để chủ động nắm tình hình, đề xuất giải quyết kịp thời các vấn đề có liên quan.
Công an tỉnh Trà Vinh cần chú trọng triển khai thực hiện quyết liệt, đồng bộ và có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Các giải pháp đấu tranh với tội phạm công nghệ cao, tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Trật tự an toàn giao thông, tiếp tục củng cố kiện toàn, nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là tập trung tổ chức thực hiện tốt chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an về đề án số 06 của Chính phủ trên địa bàn tỉnh.
Trước thềm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ chúc cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Trà Vinh.
mạnh khỏe, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ chính trị được giao và trao quà tặng Công an tỉnh Trà Vinh.
Nhân dịp tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân thăm chính thức Hungary.
Chiều ngày 18 tháng 1 theo giờ địa phương, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có buổi chào xã giao và làm việc với ngài Sandor Pinter, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác.
Nhiều mặt tốt đẹp giữa hai nước, luôn ghi nhớ sự ủng hộ giúp đỡ quý báu của chính phủ và nhân dân Hungary.
Trong đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây, cũng như trong công cuộc phát triển đất nước hiện nay.
Cùng với mối quan hệ tốt đẹp giữa chính phủ hai nước, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ.
Và các cơ quan thực thi pháp luật Hungary ngày càng phát triển thực chất trên các lĩnh vực trao đổi thông tin tội phạm.
Phối hợp điều tra, xác minh các vụ án, vụ việc có tính chất xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác đào tạo và bồi dưỡng cán bộ.
Hai bên cũng đã tham mưu cho chính phủ hai nước ký kết nhiều thỏa thuận, văn bản hợp tác như hiệp định dẫn độ tội phạm.
Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù, Hiệp định tương trợ tư pháp về dân sự và hình sự.
Bản ghi nhớ về hợp tác quản lý xuất nhập cảnh, đặc biệt là hiệp định về phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Được ký kết nhân dịp chuyến thăm Hungary lần này.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary đã thống nhất một số nội dung.
Nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Hungary trong thời gian tới.
Ngay sau buổi làm việc, dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Chính phủ Hungary Viktor Orbán.
Thứ trưởng Lương Tam Quang và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary Sandor Pinter đã thay mặt chính phủ Việt Nam và chính phủ Hungary.
Ký kết hiệp định giữa hai chính phủ về phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Hiệp định này sẽ tạo ra hành lang pháp lý thuận lợi cho việc hợp tác phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Liên quan đến hai nước trong tương lai.
Triển khai các phương án kế hoạch phối hợp phòng chống ma túy, bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực xung quanh trường học.
Kịp thời phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến ma túy tại các cơ sở giáo dục.
Đây là một trong số các nội dung trong chương trình phối hợp tuyên truyền giáo dục phòng chống ma túy trong các cơ sở giáo dục.
giai đoạn 2024-2030 vừa được Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo ký kết vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Ngô Thị Minh.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, đồng chủ trì lễ ký kết.
nội dung chương trình phối hợp tuyên truyền giáo dục phòng chống ma túy trong các cơ sở giáo dục giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
2024-2030 giữa Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo tập trung vào 8 nhiệm vụ.
Qua đó triển khai các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn ma túy trong học đường, đưa nội dung tuyên truyền phòng chống ma túy.
Vào các tiết học ở các cấp học, đồng thời có sự chỉ đạo thực hiện thống nhất đồng bộ xuyên suốt từ trung ương xuống địa phương.
Bên cạnh đó, nâng cao nhận thức của cán bộ, công chức, giáo viên, học sinh, sinh viên trong các cơ sở giáo dục.
Về tác hại và hậu quả của ma túy, trang bị những kỹ năng cần thiết để phòng tránh tệ nạn ma túy.
Qua đó phát huy vai trò sung kích của đoàn viên thanh niên, học sinh sinh viên trong công tác phòng chống ma túy.
Kịp thời phát hiện và xử lý những hành vi vi phạm pháp luật về phòng chống ma túy, giữ gìn an ninh trật tự.
Tạo môi trường an toàn lành mạnh trong các cơ sở giáo dục.
Phát biểu tại lễ ký kết, lãnh đạo hai bộ thống nhất chương trình phối hợp nhằm cụ thể hóa.
Việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về phòng chống ma túy.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi về tác hại của ma túy và những hệ lụy của ma túy.
Đối với cán bộ giáo viên, học sinh, sinh viên tại các cơ sở giáo dục.
Đồng thời bảo đảm an toàn cả ở bên ngoài và bên trong các nhà trường.
Việc ký kết nhằm góp phần ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn ma túy trong học sinh sinh viên.
Khi học sinh sinh viên nhận thức đầy đủ về tác hại của ma túy.
Thì chính họ sẽ là những tuyên truyền viên tích cực cho gia đình và cộng đồng hiểu về tác hại của ma túy.
Và tránh xa tệ nạn nguy hiểm này. Còn vào chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chủ trì hội nghị đánh giá tình hình công tác đấu tranh phòng chống ma túy qua đường hàng không.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, tại địa bàn quản lý của Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Từ năm 2021 đến nay, tình hình mua bán vận chuyển trái phép các chân ma túy qua đường hàng không.
Diễn biến rất phức tạp. Đặc biệt năm 2023, tình hình có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng không chỉ trên địa bàn thành phố Hà Nội mà còn hoạt động tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Trước những diễn biến này, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tài chính đã chỉ đạo quyết liệt trong công tác.
Đấu tranh phòng chống ma túy. Theo đó, lực lượng công an, lực lượng hải quan phối hợp chặt chẽ.
Và đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh bắt giữ, triệt phá nhiều đường dây vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Qua đường hàng không chuyển phát nhanh và đường biêu điện từ các nước châu Âu như Séc, Ba Lan, Đức, Hà Lan.
Về Việt Nam tiêu thụ, thu giữ một lượng lớn các loại ma túy.
Cụ thể, tổng số vụ hai lực lượng phối hợp phát hiện bắt giữ xử lý từ năm 2021 đến năm 2023 là 138 vụ.
Ba đối tượng với số tăng vật ma túy thu giữ là hơn 1.700 kg ma túy các loại.
Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Tài chính và Bộ Công an khẳng định sẽ tiếp tục phát huy những kinh nghiệm và kết.
Đạt được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy qua đường hàng không.
Kiên quyết không để các đối tượng biến Việt Nam thành địa bàn trung chuyển ma túy.
Đồng thời sẽ tiến hành ra soát, sửa đổi, bổ sung các quy chế phối hợp giữa hai lực lượng công an và lực lượng hải quan.
Cho phù hợp với tình hình thực tế.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã vinh dự được nhận các phần thưởng cao quý của Chủ tịch nước.
Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Bộ Tài chính.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh cần đẩy mạnh.
Khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Thông tin nghiệp vụ trên các lĩnh vực về phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Đây là vấn đề được Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đưa ra.
Tại buổi tiếp bà Victor Perlin, Cục trưởng Cục Thực thi xuất nhập cảnh, Bộ Nội vụ Vương quốc Anh vào sáng nay tại Hà Nội.
Chào mừng bà Victoria Poland và các đồng nghiệp Vương quốc Anh tới thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, chuyến thăm là minh chứng quan hệ hợp tác hiệu quả thiết thực.
Giữa Bộ Công an và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao một số lĩnh vực hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu.
Trở thành trọng tâm trong hợp tác thực thi pháp luật giữa hai nước như hợp tác quản lý xuất nhập cảnh.
Phòng chống tội phạm mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị hai bên tiếp tục triển khai các văn bản hợp tác đã ký kết.
Như bản ghi nhớ hợp tác về phòng chống mua bán người năm hai nghìn.
Bản ghi nhớ về chia sẻ thông tin xuất nhập cảnh năm hai nghìn.
Bản ghi nhớ về các vấn đề di cư năm 2004.
Phía Vương quốc Anh tăng cường tổ chức cho Bộ Công an Việt Nam các khóa đào tạo, tập huấn.
Nâng cao năng lực về ngoại ngữ, kỹ năng phát hiện hộ chiếu giấy tờ giả.
Đồng thời hỗ trợ các phương tiện kỹ thuật phục vụ công tác kiểm soát xuất nhập cảnh.
Phòng chống di cư trái phép, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống mua bán người.
Tại buổi tiếp, bà Victoria Poulin bày tỏ vui mừng ghi nhận quan hệ hợp tác.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh với Bộ Công an Việt Nam.
Đạt nhiều kết quả tích cực, đặc biệt là trong trao đổi tình hình phòng chống tội phạm mua bán người.
Và đưa người di cư trái phép và các loại tội phạm khác.
Bà Victoria Poulin khẳng định sẽ là cầu nối quan trọng cho các hoạt động hợp tác giữa Việt Nam.
Và Vương quốc Anh, cũng như hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trao kỷ niệm chương.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ trưởng Bộ Công an cho ông Mark Houghton, trưởng bộ phận nhập cư di cư.
Đại sứ quán Anh tại Hà Nội, đại diện Cục Hợp tác Quốc tế Bộ Nội vụ Vương quốc Anh tại Việt Nam.
Kể từ khi bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam tháng 8 năm 2019, ông Mark Houghton đã luôn luôn.
Chủ động, tích cực, linh hoạt và có nhiều sáng kiến thúc đẩy các hoạt động hợp tác hiệu quả.
Trực tiếp đóng vai trò tổ chức, điều phối và tham gia các chương trình phối hợp giữa hai bên.
Trên lĩnh vực thực thi xuất nhập cảnh, di trú, phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Nâng cao năng lực cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Thông qua sự kết nối của.
Công an tỉnh Quảng Bình trong 3 năm qua đã có 6 điểm trường được xây mới và đưa vào sử dụng với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Giúp cho học sinh dân tộc vùng núi biên giới vơi bớt gian nan trên hành trình đi tìm con chữ.
Trong tiểu mục Mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng cảm nhận niềm vui của thầy trò.
cũng như người dân vùng cao biên giới nơi đây khi được đón nhận những điểm trường mới này.
Cuộc hành trình dài tìm đến những bản xa xôi của vùng cao biên giới.
Nơi có những hoàn cảnh vô cùng khó khăn, rất nhiều em nhỏ vẫn chưa được học tập trong một môi trường đủ điều kiện.
Hành trình tìm kiếm con chữ của các em chẳng mấy dễ dàng khi phải vượt đường xa, hiểm trở, nhất là vào mùa mưa lũ.
Một môi trường mới, thuận tiện cho việc đi lại, khang trang và sạch đẹp luôn là niềm ước mơ đối với tất cả các em nhỏ nơi đây.
Và điểm trường thứ 6 này sẽ được xây dựng ở bản Rông.
Thuộc xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Điểm rung thuộc trường mầm non số 1 Trọng Hóa.
Bà con ở đây thì phụ huynh chủ yếu là làm nương, làm rẫy rất là vất vả.
Các con mỗi khi đến lớp thì cũng vất vả.
Bởi vì các con hiện tại bây giờ đang học ngôi trường lắp ghép.
Rất là lạnh về mùa đông và nóng về mùa hè.
Được xây dựng cái ngôi trường kiên cố tại điểm này là một thiết thực cho các.
Mỗi khi đến trường. Chúng tôi tiếp tục mở ra cái quỹ Sao Sáng và quỹ cơm trưa cho bé.
Để tài trợ cho các cái chủ yếu là cái diện mầm non của tỉnh.
Những hoạt động thiện nguyện này của chúng tôi là rất là mong là được cái sự ủng hộ của chính quyền.
Cũng như là của các địa phương, cũng như là của truyền thông.
Hết sức là quan trọng để mà không phải để quảng bá cho cái gì cả.
Nhưng mà để nhân rộng nó ra, để cho lan tỏa nó ra, để cho toàn bộ những cái khu vực nghèo.
Không phải chỉ của tỉnh Quảng Bình mà trong cả nước.
Là sẽ được tài trợ, được giúp đỡ để mà tiến bộ hơn và phát triển hơn.
Không chỉ trao tặng những điểm trường, những chiến sĩ công an Quảng Bình và nhà hảo tâm.
Còn trao tặng kinh phí xây dựng giếng khoan cho các trường.
Nguồn nước sạch này sẽ không chỉ phục vụ nhu cầu dùng nước sinh hoạt của giáo viên, học sinh các trường.
Mà còn giúp người dân các bản có nước sạch sử dụng.
Sẽ đỡ phần vất vả hơn khi hàng ngày phải đi bộ rất xa để lấy nước suối về sử dụng.
Đặc biệt từ năm 2019 đến nay, quỹ Sao Sáng và quỹ cơm trưa cho bé.
Còn hỗ trợ nuôi ăn cho hơn 3.451 lượt trẻ mầm non.
Tại 31 điểm trường vùng cao huyện Minh Hóa, Tuyên Hóa và Lệ Thủy, Quảng Bình.
Với tổng số tiền ước tính trên 5 tỷ đồng.
Xuân Giáp Thìn đang đến gần.
Những món quà Tết thân thương và ấm áp cũng đã kịp trao tận tay các em nhỏ.
Ở nhiều điểm trường khác nhau.
Chúng tôi đã kết hợp.
Phối hợp với là quỹ cơm trưa cho bé, quỹ sao sáng của Hà Nội.
Và thực hiện những cái chương trình trên địa bàn Quảng Bình.
Tại các vùng sâu, vùng xa, vùng rẻo cao, khó khăn.
Điểm trường tại bản Rông và tặng 4 cái giếng khoan cho các cháu.
Thì chúng tôi thấy là đây là một cái chương trình rất là ý nghĩa, nhân văn.
Chắp cánh ước mơ cho các em nhỏ.
Dựng điểm trường mầm non tại những bản xa xôi ở vùng cao biên giới.
Là một hoạt động vô cùng thiết thực và ý nghĩa.
Mà Công an tỉnh Quảng Bình cùng với các nhà hảo tâm dày công thực hiện.
Sự chia sẻ, tình yêu thương của các anh.
Những chiến sĩ công an nhân dân đã và đang tiếp thêm động lực.
Để các em nhỏ vùng sâu vùng xa nối hành trình thực hiện những ước mơ của mình.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Tử Quỳnh.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Có liên quan tới những sai phạm xảy ra.
Tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế, Sở Y tế Bắc Ninh.
Công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Hạnh Trung.
Nguyên Giám đốc Sở Y tế, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Tiến Nhường, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC về tội đưa hối lộ.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng.
Điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định.
Để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Trong khi đó, Công an tỉnh Sóc Trăng vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Thái Quốc Anh, chú tại tỉnh Sóc Trăng và Võ Minh Hải, chú tại tỉnh Trà Vinh.
Về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác có liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án và quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ngày 31 tháng 10 năm 2023 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ khởi tố Thái Quốc Anh.
Và Võ Minh Hải về hành vi vi phạm quy định của pháp luật về điều kiện cấp tín dụng.
Gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Tp Hcm số tiền trên 3 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị có liên quan tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một đường dây môi giới bán dâm thông qua ứng dụng Telegram.
Và nhiều trang mạng với số lượng thành viên lên tới 15.000 người.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công.
Cụ thể, từ vụ bắt quả tang một cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Tại một khách sạn thuộc phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Đồng thời bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đăng Khoa, 35 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, Đà Nẵng có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Và Trần Quang Việt, 31 tuổi, trú tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tăng vật thu giữ gồm hai điện thoại di động, khoảng 200 trang tài liệu.
Dữ liệu điện tử được trích xuất liên quan đến hoạt động môi giới mại dâm. Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận hoạt động môi giới mại dâm.
Thông qua ứng dụng Telegram và nhiều group trang mạng với số lượng khoảng 15.000 người tham gia.
Số đối tượng gái bán dâm do các đối tượng quản lý là khoảng 30 người.
Mức giá bán dâm từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng mỗi lượt.
Các đối tượng thu lợi bất chính bằng việc môi giới mại dâm qua hình thức thu tiền hàng tháng.
Hoặc theo lượt. Gái bán dâm phải trả 20% số tiền bán dâm.
Tổng số tiền mà các đối tượng thu lợi bất chính từ việc môi giới mại dâm lên tới hàng trăm triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
các đối tượng thu lợi bất chính từ việc môi giới mại dâm lên tới hàng trăm triệu đồng
Song để thực hiện được công tác này một cách đồng bộ nhằm tạo thuận lợi trong khai thác, chia sẻ, sử dụng dữ liệu số về di sản, các bộ ngành liên quan cần có sự vào cuộc quyết liệt.
Sự kiện công bố dự án hợp tác ứng dụng công nghệ vật lý số, nâng cao giá trị di sản.
Được tổ chức tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Thành quả bước đầu của dự án là thực hiện ứng dụng công nghệ vật lý số, công trình nghiên cứu.
Về nghê mang tên Nghê nơi cửa khổng Sơn Trình, tạo ra cuốn sách vật lý số đầu tiên tại Việt Nam.
Cụ thể, công nghệ Nomion chuyển đổi cuốn sách nghe nơi cửa khẩu sân trình.
Thành sách điện tử được lưu giữ và bảo mật bằng công nghệ blockchain cùng chip RFID.
Công nghệ vật lý số trong cái việc là định danh những cái di sản, từ đó kể một cái câu chuyện thổi vào hồn.
Của từng cái di sản, những cái câu chuyện của chính nó có thể đưa được cái giá trị của những di sản Việt Nam.
Không chỉ đi xa mà là còn tăng cái giá trị lên rất nhiều lần.
Thì bằng cái công nghệ này, chúng tôi đưa những cái nội dung.
Những cái tri thức của người Việt vào bên trong mỗi con nghê và dùng cái công nghệ để mà chỉ việc là chạm vào.
Thì con nghê sẽ kể lên một cái câu chuyện về chính nó và từ đó nó giúp cho những cái sản phẩm.
Không chỉ là được bán với cái giá trị rất là nhiều mà nó còn lan tỏa đi ra được xa và rộng hơn rất là nhiều.
Trong bối cảnh chuyển đổi số hiện nay, văn hóa càng cần được chú trọng phát triển nhiều hơn.
Để không bị đi sau nhiều lĩnh vực hiện đại khác.
Theo số liệu từ Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Việt Nam hiện có.
Di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới, 14 di sản văn hóa phi vật thể, 7 di sản tư liệu được UNESCO ghi danh.
Cùng 123 di tích quốc gia đặc biệt, gần 4.000 di tích quốc gia, hơn 400 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Và hơn 4 triệu hiện vật đã đăng ký kiểm kê tại 187 bảo tàng trên thế giới.
Đây chính là tiềm năng di sản rất lớn và nếu được số hóa đồng bộ sẽ mở rộng không gian tương tác của di sản.
Gia tăng hiệu quả bảo tồn, khai thác bền vững giá trị di sản.
Đặc biệt trong lĩnh vực nghiên cứu, giáo dục, du lịch. Thông qua mấy con chip nhỏ có thể truy xuất nguồn gốc và đưa cái thông tin vào ở trong cái lĩnh vực kinh tế trải nghiệm. Khi mà chúng ta yêu một cái sản phẩm nào đó, chúng ta cầm nó lên tay và chúng ta đọc được những thông tin của nó thì kéo dài cái tình yêu. Thực ra hiện nay là một cuộc đua kéo dài cái tình yêu đối với các cái vật phẩm văn hóa.
Ở Việt Nam, số hóa di sản đã được manh nha thực hiện từ khoảng 20 năm về trước.
Cho đến nay, Chính phủ đã có quyết định triển khai.
chương trình cụ thể về số hóa di sản giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tuy nhiên, mục tiêu số hóa 100% các di sản văn hóa vật thể, phi vật thể, bảo tàng và di sản tư liệu.
Là vấn đề cần có sự góp sức của cả cộng đồng.
Riêng việc chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ thì cần phải có sự đồng bộ.
Cần phải có sự tiếp cận một cách hệ thống.
Từ những trường hợp cụ thể này thì các cơ quan quản lý nhà nước sẽ phải có xây dựng những cái chính sách.
Ở cái góc độ vĩ mô.
Và từ góc độ đó thì mới tạo một cái cơ sở cả về pháp lý và điều kiện thực tế.
Để cho sự triển khai đồng bộ ở các đơn vị.
Và chính điều đó sẽ làm cho cái sự hiệu quả và đặc biệt là cái tiết kiệm sử dụng kinh phí.
Một cách nó hợp lý cho các cái dự án di sản gắn liền với công nghệ.
Số hóa di sản văn hóa là chủ trương được nhà nước ta đặc biệt quan tâm đẩy mạnh.
Tuy nhiên, muốn liên thông.
Dữ liệu số quốc gia về di sản văn hóa, đảm bảo đáp ứng hiệu quả các dịch vụ.
Cho xã hội, cộng đồng ở mọi lúc mọi nơi, cần xác định rõ những vướng mắc cụ thể.
Trong quá trình chuyển đổi số di sản ở từng đơn vị địa phương để tìm cách khắc phục.